Liên quan đến sự cố sụp trụ gãy nhịp dẫn công trình cầu Cái Đôi Vàm đang thi công sắp hoàn thành.
Tại thị trấn Cái Đôi Vàm, huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau xảy ra vào ngày 21 tháng 12 vừa qua.
Ubnd tỉnh Cà Mau đã có chỉ đạo về thành lập tổ điều tra sự cố để tiến hành giám định nguyên nhân sập cầu.
Xem xét đề xuất việc phá rỡ, thu dọn hiện trường.
Ubnd tỉnh Cà Mau ủy quyền cho Giám đốc Sở Giao thông Vận tải thành lập tổ điều tra sự cố.
Để tiến hành giám định sự cố sập cầu. Bên cạnh báo cáo kịp thời kết quả đến Chủ tịch UBND tỉnh.
Xem xét quyết định, tổ điều tra sự cố xem xét đề xuất việc phá rỡ, thu dọn hiện trường sự cố.
Trên cơ sở đáp ứng các yêu cầu về đảm bảo an toàn cho người, tài sản, công trình và các công trình lân cận.
Ubnd tỉnh thống nhất tạm dừng thi công cầu chính công trình để giám định sự cố.
Ubnd tỉnh đồng thời giao Ubnd huyện Phú Tân chủ trì, phối hợp với chủ đầu tư và các đơn vị có liên quan.
Thành lập tổ công tác để thực hiện việc quan trắc, theo dõi tình trạng công trình.
Phối hợp chặt chẽ với chủ đầu tư, bảo vệ hiện trường và thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn giao thông.
Có phương án sơ tán khi cần thiết để kịp thời bảo vệ tính mạng.